Tuy nhiên, nhiều năm nay, qua nhiều lần điều chỉnh, tổng mức đầu tư ban đầu từ 8.770 tỷ đồng, mức vốn này nay đã đội lên đến 18.000 tỷ đồng.
Về vấn đề này, Kiểm toán Nhà nước đã công bố ra những nguyên nhân để khiến cho vấn đề đội vốn gấp nhiều lần đã gây ra chậm tiến độ tại dự án này. Dự án bị điều chỉnh nhiều lần là bởi đây là dự án đường sắt đô thị đầu tiên được thực hiện ở Việt Nam, nên các cơ quan chức năng mất nhiều thời gian nghiên cứu để ban hành chính sách áp dụng, xác định chủ đầu tư như thế nào, tiêu chuẩn kỹ thuật, cơ chế tài chính, vân vân. Có những phát sinh trong quá trình lập dự án như thỏa thuận phương án kiến trúc.
Điều chỉnh dự án, tiến độ bàn giao mặt bằng chậm từ 1 đến 5 tháng, thời gian thiết kế thẩm tra thẩm định phê duyệt cũng bị điều chỉnh nhiều lần. Theo quy định của hợp đồng EPC.
Kế kỹ thuật tổng dự toán phải được hoàn thành nộp chủ đầu tư trong vòng 9 tháng kể từ ngày bắt đầu thực hiện hợp đồng là ngày 1 tháng 1 năm 2010.
Tuy nhiên, thực tế kéo dài thêm một năm rưỡi, tháng 6 năm 2011, Bộ Giao thông Vận tải buộc phải cho phép thực hiện thiết kế từng phần.
Quá trình này ảnh hưởng không nhỏ đến thời gian thực hiện.
Về hiệu quả kinh tế, quá trình lập dự án chưa nghiên cứu kỹ so sánh kỹ thuật để lựa chọn dẫn đến trong quá trình thay đổi phương án.
Làm tăng chi phí, bổ sung khối lượng di chuyển các công trình hạ tầng kỹ thuật ra khỏi chỉ dưới mặt bằng khu nhà ga.
Tiến độ thực hiện kéo dài dẫn đến chi phí nhân công vật liệu tăng cao.
Khi phân tích tính kinh tế của dự án ấy, thì chủ đầu tư chưa xem xét đến vấn đề chi phí vận hành chiếm tỷ trọng lớn trong giai đoạn khai thác ấy.
Dẫn đến cái vấn đề mà đánh giá về mặt kinh tế có hiệu quả là không chính xác.
Thì thực tế thì ngay từ ban đầu phương án tài chính của dự án là lỗ rồi, từ ban đầu đã lỗ này.
Nhà nước ghi nhận Về việc phê duyệt điều chỉnh cơ cấu tổng mức đầu tư, báo cáo kiểm toán cho biết.
Bộ Giao thông Vận tải đã lập thẩm định phê duyệt điều chỉnh dự án.
Điều chỉnh tổng mức đầu tư từ 8.770 tỷ đồng lên 18.000 tỷ đồng khi chưa báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Khi mà dự án tăng tổng mức từ lên 18.000 ý, tức là trên 10.000 tỷ thì chủ đầu tư cũng chưa báo cáo Thủ tướng Chính phủ để xem xét và chỉ đạo xin chủ trương Quốc hội về vấn đề này. Thì theo quy định thì luật đầu tư công ấy, thì cái này phải báo cáo để xin chủ trương Quốc hội. Kiểm toán nhà nước kiến nghị Chính phủ xem xét chỉ đạo các đơn vị liên quan xử lý vấn đề này.
Chiều dài tuyến đi trên cao là 13,5 km, có 12 nhà ga trên cao.
Sau 8 lần điều chỉnh chậm tiến độ, đến nay dự án vẫn chưa đi vào hoạt động.